Theo thông tin từ Tổng Công ty Điện lực thành phố Hà Nội, khi nhiệt độ ngoài trời từ 36 độ C trở lên.
EVN Hà Nội sẽ không cắt điện trừ các trường hợp đe dọa đến an toàn cung cấp điện.
Những ngày qua đã xảy ra tình trạng nắng nóng gay gắt dẫn đến mức độ tiêu thụ điện gia tăng đột biến những ngày gần đây.
Cụ thể, công suất phụ tải đỉnh của ngày 2 tháng 7 là 3.987 và sản lượng tiêu thụ điện của toàn thành phố tới 79,3 triệu kwh.
Đến 14 giờ ngày 3 tháng 7, công suất phụ tải đỉnh đã đạt mức cao nhất từ trước đến nay là 4.085 MW.
Nguyên nhân chủ yếu được cho là do việc sử dụng điều hòa nhiệt độ và các thiết bị làm mát tăng rất cao.
Điều này dẫn đến nguy cơ đầy tải và quá tải lưới điện cục bộ ở một số khu vực, gây mất an toàn ổn định vận hành hệ thống điện.
Vì vậy, EVN Hà Nội khuyến cáo người dân hãy sử dụng điện tiết kiệm và hiệu quả.
Bằng việc hạn chế sử dụng các thiết bị tiêu thụ nhiều điện vào giờ cao điểm từ 11 giờ đến 14 giờ.
Và từ 18 h đến 23 h hàng ngày.
Đồng thời EVN Hà Nội cũng khẳng định với nhiệt độ từ 36 độ trở lên.
Sẽ không cắt điện để nâng cấp san tải trừ các trường hợp khẩn cấp đe dọa đến an toàn lưới điện.